Về xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Vĩnh Phúc coi đây là nghị quyết đặc biệt quan trọng, là nền tảng để tạo sức bật cho địa phương trong công tác lãnh đạo lực lượng công an trên địa bàn.
Qua đó nâng tầm vị thế, sức mạnh của lực lượng công an nhằm đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ, bảo đảm sự phát triển vững mạnh của địa phương.
Ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 và Đảng ủy Công an Trung ương ban hành kế hoạch để tổ chức thực hiện.
Tỉnh Vĩnh Phúc cũng nhận thức sâu sắc rằng đây là một cái nghị quyết về lực lượng công an đặc biệt quan trọng.
Và chúng tôi đã giao cho Đảng ủy Công an tỉnh nghiên cứu tình hình để tham mưu, đặc biệt trong bối cảnh như hiện nay.
Trước cái thực trạng mà tình hình tội phạm, tệ nạn xã hội diễn biến hết sức phức tạp.
Cùng với đó là các loại tội phạm về công nghệ cao.
Và tội phạm có tính chất phi truyền thống thì chúng tôi xác định rằng là nghị quyết ban hành sớm.
Và chúng ta cũng cần phải triển khai sớm để tổ chức thực hiện.
Sau khi nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị được ban hành.
Thì Đảng ủy Ban đốc Công an tỉnh đã kịp thời tham mưu cho tỉnh ủy mở hội nghị.
Để triển khai nghị quyết số 12 đến toàn thể cán bộ chủ chốt của tỉnh.
Do đồng chí Bí thư Tỉnh ủy làm chủ trì hội nghị.
Với sự tham gia của 445 cán bộ đảng viên là lực lượng chủ chốt của các sở ban ngành tham gia.
Đồng thời thì chúng tôi cũng tham mưu cho tỉnh ủy xây dựng chương trình hành động số 34.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành hai kế hoạch.
Cho đến nay thì công an tỉnh cũng đã xây dựng đề án.
Và đã được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt tại quyết định số 27 ngày 6 tháng 7 năm 2000.
Để tập trung xây dựng lực lượng công an tỉnh thật sự trong sạch.
Vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức tinh gọn.
Chuyên môn nghiệp vụ tinh nhuệ, hậu cần kỹ thuật hiện đại.
Vĩnh Phúc đã cụ thể hóa bằng các mục tiêu.
Ngoài việc dành nguồn lực lớn ngân sách của địa phương cho nhiệm vụ xây dựng trụ sở công an xã.
Vĩnh Phúc đẩy mạnh huy động các nguồn lực trong dân để cùng xây dựng cơ sở vật chất.
Cải tạo điều kiện làm việc, trang bị phương tiện cho cán bộ chiến sĩ lực lượng công an xã.
Tại huyện Vĩnh Tường, sau khi huyện ủy triển khai quán triệt nghị quyết 12.
Đến người đứng đầu các cơ sở đảng cũng như tri bộ trực thuộc, tri bộ cơ sở.
Đến nay, sau hơn một năm thực hiện, dưới sự tham mưu đúng và trúng.
Sự quan tâm, đầu tư của địa phương dành cho công an huyện, công an xã.
Đã và đang phát huy hiệu quả rõ rệt.
Sau khi quán triệt triển khai xong thì cũng đã có cái hiệu quả tích cực về lĩnh vực này.
Thể hiện việc là sự quan tâm của cấp ủy chính quyền đối với lực lượng công an được thể hiện rõ nét hơn.
Cái thứ nhất là quan tâm về việc triển khai các nội dung như cơ sở vật chất của lực lượng công an huyện.
Cũng như là công an xã, công tác đảm bảo an ninh quốc phòng cũng được nâng cao.
Đầu tư trang thiết bị để phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Điển hình như vừa rồi báo cáo đồng chí là năm.
2023 này chúng tôi đã tham mưu cho Ủy ban huyện và Ủy ban huyện cũng đã đầu tư.
Để cho công an huyện xây dựng hệ thống, lắp đặt hệ thống camera toàn huyện.
Là khoảng 900 mắt với giá trị khoảng 15 tỷ đồng.
Công an huyện cũng được quan tâm, chú trọng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Thường xuyên cử cán bộ chiến sĩ tham gia các lớp tập huấn, bồi dưỡng nghiệp vụ.
Và đào tạo chuyên môn để nâng cao trình độ, phục vụ công tác tại địa phương.
Đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Cơ sở vật chất ở công an huyện cũng như công an xã cũng được chú trọng, quan tâm hơn nhiều.
Trụ sở công làm việc của công an các xã là 100% các xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Có trụ sở làm việc riêng, độc lập.
Có 5 xã là 5 đơn vị có trụ sở ngoài cái trụ sở khuôn viên của ủy ban.
Và các xã còn lại thì đều có trụ sở làm việc.
Tuy nhiên là các phòng làm việc của công an cũng như là.
Có chỗ nghỉ, bếp ăn và khuôn viên để chúng ta phục vụ công việc.
Cho người dân khi đến liên hệ công tác tại địa bàn.
Xã Tam Phúc của huyện Vĩnh Tường được lựa chọn là đơn vị điển hình.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với phong trào 30.
Không cờ bạc, không ma túy, không tín dụng đen.
Để đảm bảo thắng lợi các mục tiêu trên, trên cơ sở nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Tam Phúc đã ban hành các nghị quyết chuyên đề.
Trong đó dành sự quan tâm thiết thực đến lực lượng công an.
Với địa phương thì cũng đã tiến hành cải tạo, nâng cấp cái trụ sở làm việc công an.
Đặc biệt là các cái bộ phận giải quyết thủ tục hành chính.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng có cái kêu gọi cái nguồn xã hội hóa thực hiện cái hệ thống cam an ninh trên địa bàn toàn xã.
Thì trên địa bàn đã lắp đặt được 37 mắt, là cái xã đầu tiên của huyện Vĩnh Tường.
Thực hiện cái nhiệm vụ về hệ thống camera an ninh trên địa bàn toàn xã.
Ở các điểm trọng yếu trên địa bàn xã.
Các cái phòng làm việc cũng đã được nâng lên, cơ sở vật chất chúng tôi cũng đã được chú trọng.
Hiện nay như các đồng chí về đã cũng thấy thực tế.
Các cái phòng làm việc, các cái phòng nghỉ.
Rồi phòng ăn của lực lượng công an.
Chúng tôi rất là quan tâm để đầu tư.
Từ đó cũng góp phần cho anh em yên tâm.
Nhờ có sự vào cuộc của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã và các ban ngành đoàn thể.
Từ năm 2022, Công an xã Tam Phúc đã lắp đặt được hệ thống camera an ninh.
Tại các điểm ra vào địa bàn, các ngã ba, ngã tư, điểm nóng.
Nhằm giám sát an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Thực hiện cái camera an ninh cũng là một trong những cái điểm sáng.
Cũng có phần rất lớn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Về bộ phận một cửa thì cũng tạo cái điều kiện thuận lợi cho công an xã.
Cũng như người dân tham gia, người dân thực hiện các thủ tục hành chính được thuận lợi hơn.
Địa phương cũng được quan tâm tăng cường đủ số lượng công an xã chính quy.
Đây đều là những cán bộ trẻ được đào tạo bài bản, thực hiện nhiệm vụ chuyên nghiệp.
Giải quyết thủ tục hành chính nhanh gọn.
Linh hoạt, được nhân dân tin tưởng, đánh giá cao.
Người dân được rất yên bình đi lại trong thôn làng.
Được cái phong quang sạch sẽ.
Nhất là đội ngũ an ninh là thường xuyên tuần tra kiểm soát về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là an ninh về ban đêm.
Người dân là yên tâm trong những dịp vui Tết là có thể không phải lo nghĩ về an ninh trật tự.
Thống lắp cam của các thôn đều được theo dõi.
Mà lực lượng công an, công an viên, công an chính quy thì đi tuần tra dẻo đầy đủ.
Bây giờ công an chính quy bây giờ về làm việc là chúng tôi người dân là thấy thuận lắm.
Lúc nào mà có những việc mà cần đến công an đó, ra tất cả những thủ tục hành chính.
Cũng như thế là những các cái công việc của thôn mà có những lúc mà cần đến công an là gọi là có ngay.
Và làm các cái thủ tục hành chính ở ngoài.
Này thì rất nhanh gọn và các đồng chí ngoài đây thì cũng tận tình, nhiệt tình lắm.
Sự ghi nhận của người dân chính là thước đo kết quả rõ rệt nhất.
Cho những bước tiến vượt bậc của công an xã Tam Phúc nói riêng và lực lượng công an toàn tỉnh nói chung.
Có thể thấy, bên cạnh sự phát triển của tỉnh Vĩnh Phúc trong những năm gần đây.
Thì tình hình tội phạm liên quan đến lĩnh vực kinh tế trên địa bàn cũng có những diễn biến phức tạp.
Các lĩnh vực thường xảy ra vi phạm như đất đai, xây dựng, đầu tư công và thuế, mua bán hóa đơn.
Điều này đòi hỏi các lực lượng công an toàn tỉnh phải có quyết tâm mới.
Có sự phối hợp, hiệp đồng để nâng tầm bản lĩnh, ngang tầm nhiệm vụ.
Bám sát chỉ đạo của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an, Phòng Cảnh sát Kinh tế đã chủ động xây dựng chương trình hành động.
Tập trung mũi nhọn vào hai yếu tố, con người và cơ sở vật chất.
Chúng tôi là tăng cường cái công tác giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát kinh tế.
Tập qua những cái buổi giao ban đơn vị, qua cái sinh hoạt chi bộ và các hoạt động khác để nâng cao cái nhận thức.
Và cái ý thức trách nhiệm cho cán bộ chiến sĩ trong cái việc tu dưỡng rèn luyện bản lĩnh chính trị.
Khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ trong công tác đấu tranh với tội phạm tham nhũng kinh tế.
Trong tình hình mới và với cái phương châm là không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Ngoài việc chú trọng bồi dưỡng, nâng cao năng lực công tác cho cán bộ chiến sĩ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế còn đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
khoa học kỹ thuật vào các mặt công tác thông qua việc khai thác.
Sử dụng có hiệu quả phần mềm quản lý và thiết bị nghiệp vụ.
Mang lại hiệu quả cao trong giải quyết công việc.
Đơn vị cũng thường xuyên rà soát, thống kê cơ sở vật chất.
Để đề xuất cấp có thẩm quyền bổ sung kịp thời.
Đến nay, hệ thống trang thiết bị, máy móc, kỹ thuật đầu tư cho phòng cảnh sát kinh tế.
Đã tương đối toàn diện, đảm bảo cho yêu cầu công tác của đơn vị.
Thì có thể khẳng định là cái từng đội nghiệp vụ, từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Thì cũng đã có cái chuyển biến rất là rõ nét về cả nhận thức và hành động.
Và chất lượng hiệu quả công tác thì được nâng lên.
Là từ những cái chuyển biến như vậy thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác nắm tình hình.
Nhận diện tội phạm và phát hiện, đấu tranh xử lý được nhiều vụ án về tham nhũng kinh tế lớn.
Nghiêm trọng, thu hồi tài sản cho nhà nước, được nhân dân, dư luận đồng tình ủng hộ.
Và góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh lực lượng cảnh sát kinh tế thì song hành cùng sự phát triển của Vĩnh Phúc.
Còn có lực lượng an ninh kinh tế.
Đây là đơn vị mũi nhọn trong công cuộc đổi mới và hội nhập kinh tế quốc tế của địa phương.
Đòi hỏi lực lượng an ninh kinh tế phải tinh nhuệ, phải có trình độ về pháp luật.
Am hiểu và vững về chính trị, hiểu biết về ngoại ngữ.
Chính vì như vậy nên là chúng tôi cũng đề xuất ban giám đốc công an tỉnh.
Và được ban giám đốc công an tỉnh là cử đi đào tạo các lớp văn bằng hai.
Cũng như đào tạo trình độ ngoại ngữ để đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Và giai đoạn tiếp theo. Với đặc thù công việc của phòng an ninh kinh tế thì một khối lượng lớn.
Sẽ liên quan đến làm việc cùng với cả các doanh nghiệp nước ngoài, doanh nghiệp FDI.
Chính vì vậy mà các cán bộ chiến sĩ thì thường xuyên phải làm việc với người nước ngoài.
Thường thì sẽ là các doanh nghiệp Hàn Quốc, Trung Quốc.
Và một số lợi ích khác là Singapore hoặc Nhật Bản.
Bởi vậy mà tôi nghĩ rằng là cái việc mà trau dồi kiến thức hoặc là trình độ về ngôn ngữ.
Thì nó rất cần thiết để phục vụ công tác cũng như là trong cái quá trình.
Làm việc với người nước ngoài.
Nghị quyết 12 là cơ sở, nền tảng để cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Dành sự quan tâm cho các đơn vị trực thuộc.
Tuy nhiên, đối với các đơn vị mũi nhọn như lực lượng an ninh kinh tế.
Thì sự quan tâm đầu tư đặc biệt hơn nhằm xây dựng nên lớp cán bộ chiến sĩ chính quy.
Tinh nhuệ, hệ thống cơ sở vật chất, thông tin liên lạc hiện đại.
Trụ sở làm việc khang trang, đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh kinh tế trong tình hình mới.
Đốc cũng đã quan tâm đến kể cả về cái nguồn nhân lực và cơ sở vật chất.
Từ đó thì báo cáo các đồng chí là lực lượng chúng tôi thì hiện nay là.
Từ 24 đồng chí năm 2020 thì đến nay là lực lượng an ninh kinh tế của chúng tôi.
Là có 34 cán bộ chiến sĩ.
Cơ bản là các đồng chí cũng đã có cái trình độ đại học và trên đại học.
Và cũng có một số đồng chí là có cái trình độ ngoại ngữ đủ để đáp ứng được tình hình.
Và chúng tôi nhận thấy rằng là do.
Có sự quan tâm của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Về xây dựng lực lượng an ninh kinh tế để đáp ứng được mọi yêu cầu nhiệm vụ.
Thì so với các năm trước thì lực lượng an ninh kinh tế chúng tôi cũng đã thực hiện tốt.
Một số nhiệm vụ như công tác nắm tình hình, dự báo tình hình.
Và đồng thời là phát hiện ra một số cái vụ việc vi phạm trên lĩnh vực về kinh tế.
Nhìn lại năm 2023, do suy thoái kinh tế sau đại dịch.
Và chiến sự Nga Ukraine, nhiều công ty doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng bị ảnh hưởng.
Nhất là những doanh nghiệp xuất khẩu, doanh nghiệp thâm dụng nhiều lao động, sản xuất bị đình trệ.
Xuất khẩu gặp khó khăn, nhiều doanh nghiệp phải cắt giảm nhân công, giờ làm.
Chế độ chính sách cho người lao động cũng bị ảnh hưởng. Doanh nghiệp chậm trả hoặc cắt giảm lương.
Thưởng dẫn đến phát sinh nhiều ý kiến, kiến nghị từ phía người lao động.
Trước thực trạng đó, để kịp thời nắm bắt tình hình nhằm đưa ra những đề xuất giải pháp phù hợp.
Hài hòa, việc tiếp cận với người lao động và doanh nghiệp, nhất là những doanh nghiệp vốn nước ngoài.
Đòi hỏi lực lượng an ninh trong lĩnh vực kinh tế phải bản lĩnh, linh hoạt và nhạy bén.
Người lao động như các bạn biết là cái thu nhập là cái điều quan trọng nhất, và khi mà đơn hàng bị giảm.
Thì thu nhập cũng sẽ bị giảm. Thế và tinh thần của các bạn ấy sẽ bị ảnh hưởng. Một là tỷ lệ nghỉ việc sẽ.
Nhiều hơn, hai là các bạn sẽ có các kiến nghị hay thắc mắc nhiều hơn. Thế và từ các tình hình đó thì chúng tôi.
Cũng phải có các cái biện pháp để ổn định tình hình người lao động, và một trong những cái biện pháp mà.
Chúng tôi thấy đó là rất là hữu ích, đó là cái sự phối hợp giữa lực lượng chức năng của bên chính quyền tỉnh.
Đặc biệt là lực lượng công an tỉnh, trong đó thì có phòng an ninh kinh tế là đơn vị đại diện mà thường.
Xuyên phối hợp, kết hợp và nắm bắt tình hình, giải quyết các vấn đề phát sinh đối với chúng tôi.
Thì nhờ đó thì sẽ ổn định được tình hình của người lao động và cũng đưa ra được các cái biện pháp.
Để chúng tôi phòng ngừa, giữ duy trì ổn định an ninh trong trật tự trong công ty. Với một cái yêu cầu.
Cấp thiết như trong bối cảnh như hiện nay, đặc biệt là tình hình tội phạm, tệ nạn xã hội, rồi.
Các lĩnh vực an ninh phi truyền thống đều ảnh hưởng và tác động rất lớn đến đời sống người dân, đến.
Sự phát triển kinh tế xã hội của mỗi địa phương thì việc xây dựng lực lượng công an chính quy tinh nhuệ hiện.
Đại là hết sức cấp bách. Và chúng tôi cũng mong muốn rằng thông qua cái việc thực hiện nghị quyết 12 của.
Bộ Chính trị thì lực lượng công an sẽ không phải chỉ được tăng thêm mà mạnh lên về số lượng mà phải.
Được nâng cao hơn nữa về chất lượng, đặc biệt là chất lượng thực thi công vụ của đội ngũ cán bộ chiến.
Sĩ trực tiếp ở cơ sở. Bằng cách làm bài bản, đồng bộ, Vĩnh Phúc đã nhận được sự hưởng ứng của.
Tất cả các cấp ngành và quần chúng nhân.
Dân khi triển khai nghị quyết 12, với tinh thần trách nhiệm cao, vận dụng linh hoạt.
Phát huy tất cả các nguồn lực, cụ thể hóa các mục tiêu, yêu cầu đề ra, sự quan tâm của tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã và đang tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ. Nhờ đó, lực lượng công an tỉnh đang tiến đến.
Mục tiêu năm 2025 cơ bản tinh, gọn, mạnh, năm 2030 chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, theo đúng tinh thần của.
Nghị quyết đề ra.